Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng những em học sinh tiêu biểu ở các cấp học về văn hóa, đạo đức và các hoạt động xã hội năm học 2000.
Đây là sự kiện thường niên của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô.
Tại buổi lễ, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tuyên dương khen thưởng hơn 800 em học sinh ở các cấp học đã có thành tích xuất sắc trong học tập, văn hóa, đạo đức, các hoạt động xã hội.
Và những em học sinh đạt giải quốc gia và quốc tế trong năm học hai nghìn mười chín.
Năm học vừa qua thì trong các kỳ thi quốc tế và khu vực thì học sinh của thủ đô đã đạt được 138 giải, trong đó có 10 giải nhất và vượt so với năm trước 20 giải.
Trong kỳ thi học sinh giỏi quốc gia lớp 12 thì học sinh của thành phố Hà Nội đã đạt 132 giải.
Là một trong những tỉnh thành phố đứng đầu trong cả nước.
Trong cái kỳ thi khoa học kỹ thuật thì học sinh của thủ đô đã đạt 24 giải, và đặc biệt là trong cái kỳ thi toán học mở rộng thành phố Hà Nội tổ chức thì có 9 nước tham gia và 27 tỉnh thành phố cùng tham gia, thì đoàn Hà Nội đã đạt cúp nhất toàn đoàn.
Trong năm học 2017-2018, ngành giáo dục thủ đô cũng đặc biệt ghi nhận 47 học sinh đạt giải nhất, nhì, ba trong kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia.
Đã được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo và 40 em học sinh tiêu biểu được nhận giấy khen của Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Buổi vinh danh này nó giống như là một cái buổi, tức là em cảm thấy được là mình được quan tâm bởi những người xung quanh.
Và từ đó thì em sẽ thấy là em sẽ cảm thấy cái việc mình đóng góp cho ngành giáo dục nó trở nên ý nghĩa hơn.
Và em có thêm cái động lực.
Để mà học tập. Ngành giáo dục đào tạo không chỉ quan tâm đến giáo dục đại trà mà còn đặc biệt quan tâm đến giáo dục mũi nhọn.
Và chính vì vậy thì trong công tác chỉ đạo, chúng tôi luôn quan tâm đến việc phát hiện và bồi dưỡng học sinh giỏi.
Các nhà trường cũng như là các thầy cô giáo thì quan tâm việc dạy đại trà.
Nhưng bên cạnh đó là tập trung bồi dưỡng các em học sinh giỏi để tham gia các cuộc thi trong nước cũng như là quốc tế.
Trong.
Những năm học tiếp theo, ngành giáo dục đào tạo thủ đô cần thiết lập và triển khai những kế hoạch.
Mang tính lâu dài về đồng bộ cơ sở vật chất, phương pháp giảng dạy cũng như công tác quản lý.
Để không ngừng nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo của Hà Nội nói riêng và toàn quốc nói chung.